Số điện thoại được cung cấp. Đặc biệt, khi có biểu hiện nghi ngờ như ho, sốt, đau rát họng, khó thở thì phải cập nhật ngay trên ứng dụng PC Covid và báo ngay cho cán bộ y tế. Thưa quý vị, một tin vui cho ngành du lịch tại Quảng Nam. Sau thời gian dài giãn cách, Chủ tịch tỉnh Quảng Nam đã ký tờ trình gửi Thủ tướng về việc cho phép tỉnh Quảng Nam đón khách du lịch quốc tế.
Theo ông Lê Trí Thanh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết, thời gian qua, tỉnh Quảng Nam đã thực hiện tốt công tác kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Đã có kinh nghiệm trong công tác tổ chức đón khách Việt Nam nhập cảnh, các cơ sở lưu trú, các đơn vị lữ hành và vận chuyển.
Cũng đã tổ chức tốt việc phục vụ đón khách cũng như đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Điều đó đã thể hiện được năng lực của tỉnh Quảng Nam sẵn sàng đón khách du lịch quốc tế trong thời gian tới.
Để từng bước khôi phục các hoạt động của ngành du lịch dịch vụ, góp phần đảm bảo an sinh xã hội.
Đồng thời, quảng bá hình ảnh Việt Nam nói chung và tỉnh Quảng Nam nói riêng, điểm đến an toàn và hấp dẫn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam kính đề nghị Thủ tướng thống nhất cho phép tỉnh Quảng Nam tổ chức đón khách du lịch quốc tế.
Tiếp sau thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, tờ trình nêu.
Nếu được sự chấp thuận, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam sẽ phối hợp với các bộ, ngành trung ương và các cơ quan đơn vị.
Có liên quan xây dựng kế hoạch, phương án đón khách du lịch quốc tế, quy trình, giải pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong quá trình đón, phục vụ du khách đảm bảo an ninh, an toàn, hiệu quả.
Trước tình hình diễn biến phức tạp, tỉnh Hà Nam quyết định sẽ tiếp tục kéo dài giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 thêm 7 ngày đối với một phần các xã phường có nguy cơ cao trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Cụ thể, Ubnd tỉnh Hà Nam sẽ tiếp tục thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo tinh thần chỉ thị số 16 ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với một phần các phường có nguy cơ rất cao trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Gồm Lê Hồng Phong, Châu Sơn, Hai Bà Trưng, Minh Khai, Lương Khánh Thiện và Trần Hưng Đạo.
Thời gian thực hiện là 7 ngày kể từ giờ ngày 8 tháng 10.
Theo ông Trần Xuân Dưỡng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam cho biết.
Hiện nay, một số phường trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Vẫn còn có nguy cơ cao nên buộc phải siết chặt việc phòng chống dịch.
Và kết hợp với việc tiêm chủng toàn dân sau khi hoàn thành xong thì sẽ yên tâm hơn.
Nên Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định tăng thêm thời gian giãn cách một số phường có nguy cơ cao thêm 7 ngày.
Song song với đó, tỉnh Hà Nam cũng quyết định kết thúc áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Với các phường xã gồm Thanh Châu, Thanh Tuyền, Liêm Chính, Quang Trung, Phù Vân, Liêm Trung.
Tính đến 17 h ngày bảy tháng 10, Hà Nam ghi nhận thêm 24 trường hợp.
Dương tính với SARS-CoV-2, được Bộ Y tế gắn mã bệnh.
Tổng số ca bệnh tại Hà Nam cộng dồn trong đợt bùng phát dịch từ ngày 19 tháng 9 đến 17 giờ ngày 7 tháng 10 là 550 ca.
Thưa quý vị, mất người thân do dịch bệnh là điều khốc liệt nhất mà chúng ta phải chứng kiến.
Khi dịch COVID-19 diễn biến căng thẳng.
Sau sự ra đi đầy tiếc nuối của Phi Nhung, hôm nay thi hài của cô đã được hỏa táng.
Sau lễ hỏa táng, tro cốt của cô sẽ được con gái là Wendy Phạm đưa về Mỹ.
Đại diện gia đình xác nhận.
Thi hài Phi Nhung được hỏa táng trong ngày 8 tháng 10.
Từ khi nữ ca sĩ qua đời, Wendy Phạm, con gái của Phi Nhung.
Luôn mong muốn được đưa thi hài mẹ về Mỹ.
Tuy nhiên, do vướng thủ tục nên gia đình cô đã tiến hành hỏa táng tại Việt Nam.
Sau đó mới đưa tro cốt sang Mỹ.
Hơn một tuần qua, một số đồng nghiệp đã đến nhà riêng của Phi Nhung.
Tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh để thắp hương, tiễn biệt nữ ca sĩ.
Các con nuôi gồm Hồ Văn Cường, Quỳnh Trang, Tuyết Nhung túc trực bên bàn thờ của mẹ.
Ở Mỹ, ca sĩ Gigi Phương Trinh cùng Wendy Phạm làm lễ cầu siêu và cúng thất cho Phi Nhung.
Trước đó, tại chùa Giác Ngộ, người thân và các sư thầy tổ chức lễ cầu siêu cho Phi Nhung.
Thưa quý vị, mới đây, một nhóm chuyên gia tại Singapore đã đưa ra cảnh báo các nước.
Có thể phải đối mặt với sự xuất hiện của virus mới mang tên SARS-CoV-3.
Có khả năng lây truyền từ người ngược trở lại dơi.
Theo Straits Times, giáo sư Wang Linfa của chương trình bệnh truyền nhiễm mới nổi.
Tại trường Y khoa Duke thuộc Đại học.
Quốc gia Singapore cho biết, đại dịch mới có thể xuất hiện nếu virus trên.
Được chứng minh lây nhiễm từ người trở lại động vật.
S. Huang cho hay, hầu hết các nhà khoa học đều tin tưởng vào giả thuyết SARS-CoV-2.
Có nguồn gốc từ dơi ở châu Á.
Sau đó, virus này nhảy sang động vật X, có thể là tê tê hoặc cầy hương.
Trước khi truyền sang người tại chợ cá ở Vũ Hán, Trung Quốc.
Vị chuyên gia này nhấn mạnh, những gì xảy ra tiếp theo là sự lây truyền mạnh mẽ.
Virus từ người sang người.
Khiến chúng tôi ngạc nhiên là loại virus này có thể dễ dàng lây ngược trở lại.
Từ người sang động vật.
Trước đó, một vài nghiên cứu đã báo cáo về việc vật nuôi nhiễm nCoV từ chủ.
Song không có bằng chứng cho thấy chiều ngược lại.
Giáo sư Wang bày tỏ sẽ rất đáng lo nếu con người có thể lây nhiễm virus.
Cho vật chủ mới, ví dụ như dơi ở lục địa Mỹ, vốn không phải ổ chứa virus tự nhiên.
Tình huống khác có thể xảy ra là một người bị nhiễm bệnh để lại trái cây.
Thực phẩm ăn dở. Sau đó.
Một con dơi nhặt được và ăn tiếp.
Từ đây, chuỗi lây nhiễm mới sẽ hình thành và lây lan như chúng ta đã chứng kiến ở COVID-19.
Giả thuyết này được đưa ra dựa trên những nghiên cứu của giáo sư Wang về miễn dịch học.
Và động vật học loài dơi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe.
Và Đời Sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi thông tin.